Covid-19 tác động không nhỏ đến suy nghĩ và lối sống sinh hoạt của người dân.
Một trong những tâm lý thường gặp là ngại đến nơi đông người vì sợ nhiễm dịch.
Đây cũng là câu chuyện của cụ ông PN sống tại Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Mặc cho khối u trong bụng phát triển, bệnh nhân vẫn quyết không đi viện vì cảm thấy nhịn được và sợ lây nhiễm COVID-19.
Cụ ông PN, 82 tuổi, sống tại quận Hoàn Kiếm, Hà Nội, được đưa vào bệnh viện Hiếu Nghị để thăm khám trong tình trạng vùng bụng sờ thấy khối u gây đau nhức và khó di chuyển.
Bệnh nhân chia sẻ rằng bản thân cảm thấy có vấn đề bất thường đã được một thời gian dài.
Tuy nhiên, vì ngại COVID-19 cũng như nhịn được, bệnh nhân không đi khám mà thỉnh thoảng chỉ mua thuốc để uống.
Tuy nhiên, thời gian gần đây, bụng bệnh nhân căng lên, dùng tay có thể sờ nắn thấy khối u ở bên trong.
Kèm theo đó là cảm giác đau nhức. Ông N mới quyết định đến bệnh viện.
Ông N chia sẻ, từ khi khối u to hẳn ra đến khi tôi nhập viện chỉ có 10 ngày.
Trong suốt thời gian này, khối u gây đau dữ dội, việc đi lại cũng rất khó khăn, chỉ nhích được từng bước.
Tại Bệnh viện Hữu Nghị, ông PN được làm các xét nghiệm chẩn đoán và phát hiện có khối u ở sau phúc mạc.
Khối u dính vào thận, cột sống, xương chậu. Bệnh nhân được tầm soát đánh giá và có chỉ định phẫu thuật.
Bác sĩ Nguyễn Hồng Long, khoa ngoại tổng hợp chia sẻ, khối u của bệnh nhân xấp xỉ 20 cm và nằm sau phúc mạc.
Khối u chiếm 1/2 bụng bên phải của bệnh nhân.
Khi tư vấn cần phẫu thuật, ban đầu bệnh nhân sợ và lo lắng.
Nhưng sau khi bàn bạc với gia đình, bệnh nhân cũng quyết tâm lên bàn mổ.
Cụ ông PN đã nhanh chóng thực hiện phẫu thuật và đang trong thời gian theo dõi sức khỏe.
Từ trường hợp của bệnh nhân PN, bác sĩ Long khuyến cáo người dân cần duy trì thói quen khám sức khỏe định kỳ.
Đây là việc có ý nghĩa vô cùng quan trọng trong đảm bảo sức khỏe bản thân.
Khi bệnh gây đau, bệnh nhân thường sẽ nhanh chóng đi khám.
Tuy nhiên, có nhiều trường hợp bệnh phát triển âm thầm, không gây đau, điển hình như trường hợp ông N.
Đến khi xuất hiện triệu chứng cảnh báo thường đã muộn.
Việc xây dựng thói quen sống tích cực, lành mạnh là cực kỳ quan trọng và cần thiết cho mọi lứa tuổi.